Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức tọa đàm định hướng chiến lược tài năng trẻ Việt Nam giai đoạn hai nghìn.
Nhằm trang bị và cung cấp cho tài năng trẻ của các tỉnh thành đoàn và các ban, đơn vị Trung ương Đoàn về các chủ trương, quan điểm của Đảng, Nhà nước về phát triển nhân lực, nhân tài.
Về thực trạng công tác tài năng trẻ hiện nay. Trong thời gian một ngày, các đại biểu sẽ được các chuyên gia, nhà khoa học như đồng chí Nguyễn Đức Hà, Vụ trưởng Ban Tổ chức Trung ương, Phó giáo sư Tiến sĩ Đỗ Minh Cương, giảng viên cao cấp Đại học Quốc gia Hà Nội, trao đổi, thảo luận, gợi mở những vấn đề về quán triệt nội dung các chủ trương, quan điểm của Đảng, Nhà nước về nhân tài, tài năng trẻ sau Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Công tác tài năng trẻ ở Việt Nam thời kỳ đổi mới và những vấn đề cần giải quyết trong giai đoạn hiện nay.
Hệ sinh thái khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo và xây dựng mạng lưới tài năng trẻ trong lĩnh vực sáng tạo khởi nghiệp. Phát biểu tại tọa đàm, đồng chí Nguyễn Long Hải, Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đoàn, Phó Chủ nhiệm Thường trực Ủy ban Quốc gia về Thanh niên Việt Nam đã đề nghị các đại biểu hãy phát huy tinh thần trách nhiệm cao nhất, tham gia tích cực các hoạt động của đoàn cũng như học hỏi tìm tòi để trở thành những hạt nhân nòng cốt của đất nước ta sau này.